Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ đối tượng Ngô Đức Thắng.
Sinh năm 1999, trú tại tỉnh Bắc Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể vào ngày 28 tháng 9, thông qua sự giới thiệu của người quen.
Thắng đã liên lạc với chị Nguyễn Thị Thúy quê ở Thái Nguyên để bàn về việc mua bán lợn.
Chị Thúy đã đặt mua 100 con lợn với giá 700 triệu đồng.
Và hẹn giao ở chợ đầu mối Hà Nam vào chiều ngày 1 tháng 10.
Sau đó Thắng đã lên mạng xã hội tìm thông tin của một người bán lợn khác.
Liên lạc qua Zalo với người tên Đạo đặt mua 100 con lợn.
Rồi yêu cầu anh Đạo trở đến địa điểm và thời gian mà chị Thúy đã hẹn.
Đến chiều ngày 1 tháng 10, khi anh Đạo mang lợn đến giao xong và gọi điện cho Thắng.
Thắng đã liên hệ với chị Thủy yêu cầu chuyển 700 triệu đồng.
Vào số tài khoản của người khác để thanh toán tiền.
Sau khi nhận được tiền, Thắng đã chặn liên lạc với chị Thúy và anh Đạo.
Đồng thời chiếm đoạt số tiền trên.
Cho đến ngày 3 tháng 10, khi Thắng đi nhận tiền thì đã bị lực lượng chức năng công an.
Tỉnh Bình Thuận phát hiện bắt giữ.
Bước đầu cơ quan công an xác định với thủ đoạn như trên, Thắng đã lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của rất nhiều người ở nhiều địa phương khác nhau.
Với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.